Bảo hiểm xã hội Việt Nam nói chung và Bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng nói riêng đã không ngừng nỗ lực cải cách hành chính, mở rộng các dịch vụ giao dịch điện tử và chuyển phát hồ sơ qua bưu điện nhằm đem lại sự thuận tiện và lợi ích tối đa cho người tham gia.
Là một doanh nghiệp lớn đóng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, công ty cổ phần dệt may 29 tháng 3 với số lao động 4.
người, trong đó có 4.125 người được đóng bảo hiểm xã hội.
Với số lượng lớn lao động được đóng bảo hiểm xã hội như vậy thì việc làm hồ sơ và các thủ tục liên quan đến bảo hiểm xã hội cho người lao động theo hình thức cũ mất rất nhiều thời gian và nhân lực.
Ngay sau khi Bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng áp dụng giao dịch điện tử trong việc tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả, công ty cổ phần dệt may 29 tháng 3 đã triển khai theo hình thức giao dịch điện tử đó.
Nam Nguyễn Hoàng Phương, năm 2019, ngành bảo hiểm xã hội tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.
Trong đó, tiếp tục cập nhật mã số và đồng bộ thông tin định danh người tham gia, quản lý dữ liệu thu nộp bảo hiểm xã hội, dữ liệu chi trả bảo hiểm xã hội, quá trình hưởng và quá trình tham gia, thông tin đơn vị tham gia bảo hiểm xã hội.
Trong năm 2019 ấy, thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng xác định là trên những kết quả mà đạt được trong thời gian qua, chúng tôi cũng đặt ra một số mục tiêu, trong đấy là có 3 cái mục tiêu trụ cột chính. Thứ nhất là tiếp tục cải cách thủ tục hành chính cũng như là.
bảo hiểm xã hội việt nam cũng xác định là trên những kết quả mà đạt được trong thời gian qua
Để xem thử cái nhu cầu trực tiếp của doanh nghiệp đối với công tác ứng dụng công nghệ thông tin là gì, doanh nghiệp cần khai thác gì từ Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cần Bảo hiểm xã hội Việt Nam cung cấp những cái gì? Thì tôi nghĩ là về cơ bản.
Cái lớn nhất là doanh nghiệp cần cái thông tin về nhân thân, về quá trình tham gia.
Cũng như là tất cả những cái thông tin mà liên quan đến kết quả giao dịch, làm sao để doanh nghiệp có thể kê khai được dễ dàng nhất, đơn giản nhất.
Việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội giúp các giao dịch trở nên thuận tiện, dễ dàng hơn.
Tạo thuận lợi cho các bên tham gia, bao gồm cả cơ quan bảo hiểm xã hội, đơn vị sử dụng lao động và người lao động.
Những nỗ lực triển khai ứng dụng công nghệ thông tin vào hoạt động bảo hiểm xã hội đã nhận được đánh giá cao từ các bên liên quan.
Trong đó điểm nhấn rõ nét nhất thể hiện ở báo cáo xếp hạng môi trường kinh doanh của Ngân hàng Thế giới.
Trong số các chỉ số tăng hạng của Việt Nam.
chỉ số nộp thuế và bảo hiểm xã hội tăng hạng nhiều nhất tám mươi một bậc đạt vị trí tám mươi sáu trên một trăm chín mươi nền kinh tế được đánh giá